Tập đoàn Dệt may Việt Nam Vinatex dự báo xuất khẩu dệt may của Việt Nam 6 tháng cuối năm.
Tiếp tục giảm khoảng từ 14 đến 18% so với cùng kỳ năm trước.
Với kịch bản dịch bệnh COVID-19 kéo dài đến hết năm nay, ước tổng nhập khẩu dệt may thế giới giảm từ 15 đến 20% so với năm ngoái.
Nửa cuối năm, doanh nghiệp dệt may cần tối thiểu hóa sự sụt giảm doanh thu và lợi nhuận bằng việc quản trị chi phí sản xuất chặt chẽ.
Giữ vững chất lượng sản phẩm, bố trí lại lực lượng sản xuất, xác định lực lượng lao động chủ lực cần duy trì việc làm và thu nhập.
Để người lao động đồng hành cùng doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn khi thị trường chưa hồi phục.